Sắp tới, đoàn thanh tra của Tổng vụ các vấn đề về biển và thủy sản của Ủy ban châu Âu sẽ tiếp tục sang Việt Nam.
Để kiểm tra tình hình thực hiện các khuyến nghị về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Để chung sức gỡ thẻ vàng cho thủy sản, nhiều địa phương đã nỗ lực thực hiện các giải pháp quyết liệt.
Từng là tỉnh có số lượng tàu cá và ngư dân đánh bắt bất hợp pháp trên vùng biển nước ngoài nhiều nhất cả nước.
Nhờ việc đẩy mạnh tuyên truyền nên giờ Quảng Ngãi đã thoát khỏi danh sách này.
Qua nhiều cuộc nói chuyện chia sẻ những khó khăn của chính quyền với anh em bạn thuyền.
Hơn một năm qua, ngư dân Bùi Văn Phải cùng anh em bạn thuyền đã thực hiện nghiêm túc các quy định xuất bến đi khơi, đánh bắt đúng vùng biển.
Cùng với nhiều tỉnh thành ven biển, Quảng Ngãi đã và đang chung sức thực hiện tốt cùng góp phần gỡ thẻ vàng cho thủy sản Việt Nam.